hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đạt 96,02%. Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày báo cáo công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết, trong bối cảnh khu vực và trên thế giới có nhiều biến động, Chính phủ đã chỉ đạo triển khai toàn diện các mặt công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Trong đó, đã tham mưu với Bộ Chính trị chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tập trung xây dựng thể chế, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, đẩy mạnh thực hiện các chiến lược, chương trình quốc gia về phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, phòng chống mua bán người, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ. Theo đó, đã đạt nhiều kết quả quan trọng.

Biểu tình, gây rối, khủng bố, phá hoại. Công tác phòng ngừa, đấu tranh trấn áp tội phạm đạt được nhiều kết quả tích cực.
Theo kết quả Bộ trưởng Tô Lâm báo cáo, thì tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 78%, cao hơn 8% so với chỉ tiêu Quốc hội giao.
Riêng án rất nghiêm trọng đạt 91,32%, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,.
Về cơ bản, các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều được điều tra làm rõ, các vụ xâm hại trẻ em được điều tra xử lý quyết liệt hơn.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen đã bị chấn áp mạnh, tạo được chuyển biến tích cực, qua đó đã góp phần làm giảm 1,95% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ năm 2000.
Một kết quả hết sức quan trọng là việc khám phá và xử lý các vụ án liên quan đến tội phạm tham nhũng và tội phạm ma túy.
Các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo được đẩy nhanh, tiến độ điều tra đảm bảo đúng tiến độ, việc thu hồi tài sản đã đạt kết quả tốt hơn.
Phát hiện xử lý nghiêm nhiều vụ buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm, góp phần răn đe vi phạm.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy đạt được kết quả rõ nét.
Trong đó đã phát hiện, triệt phá nhiều đường dây sản xuất, mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, thu giữ số lượng lớn ma túy đặc biệt lớn, trên 6 tấn ma túy tổng hợp.
Đã phát hiện triệt phá nhiều vụ tội phạm sử dụng công nghệ cao, nhất là các vụ lừa đảo, cờ bạc, cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Với kết quả đó, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, kết quả công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm 2019 đã góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm cũng thẳng thắn chỉ ra một số tồn tại hạn chế, mặc dù đã có nhiều nỗ lực, cố gắng, nhưng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Số vụ phạm pháp hình sự tuy giảm nhưng vẫn xảy ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng, nhất là các vụ giết người với những hành vi gây án dã man tàn bạo, tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm có tổ chức núp bóng doanh nghiệp, hoạt động tín dụng đen, tình trạng tham nhũng vặt.
Trong giải quyết các thủ tục hành chính công gây bức xúc cho người dân và doanh nghiệp. Các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia hoạt động mạnh, lợi dụng Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy đi nước thứ ba, số người nghiện ma túy ở trong nước tiếp tục gia tăng gây áp lực lớn, làm phát sinh tội phạm và tệ nạn xã hội. Tội phạm vi phạm pháp luật do người nước ngoài gây ra tại Việt Nam có chiều hướng gia tăng.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2020, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trên cơ sở dự báo tình hình tội phạm và.
Vi phạm pháp luật sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, áp lực ngày càng gia tăng. Chính phủ đã tập trung chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm như: Một là tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chỉ thị nghị quyết của Trung ương Đảng, Quốc hội nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, xác định rõ trách nhiệm cụ thể của từng cấp, từng ngành gắn với trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác này. Hai là đẩy mạnh việc thực hiện và hoàn thiện thể chế, cơ chế.
Chính sách pháp luật liên quan đến công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Ba là tổ chức tốt công tác nắm, phân tích, dự báo sát tình hình thế giới khu vực, kịp thời tham mưu đề xuất các chủ trương, các giải pháp nhằm góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định để phát triển kinh tế và xã hội.

Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc rộng khắp trên các tuyến địa bàn.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động của các lực lượng bán chuyên trách, các tổ chức quần chúng, các mô hình, điển hình tiên tiến trong phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở.
Hòa giải tốt các mâu thuẫn trong nhân dân, không làm phát sinh tội phạm.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm, giải quyết tốt những vấn đề bức xúc nổi lên.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm, nâng cao tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực, nhất là quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, quản lý người nước ngoài, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.